Sĩ, tối nay đã diễn ra chương trình cầu truyền hình trực tiếp Dáng đứng Việt Nam tại 4 điểm cầu.
Tượng đài Bắc Sơn Hà Nội, khu di tích lịch sử quốc gia 27 tháng 7 Thái Nguyên.
Thành cổ Quảng Trị và Bến Dược Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự tại các điểm cầu là lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Và các tỉnh thành phố, và đặc biệt là sự có mặt của các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Người có công, các thương binh, thân nhân gia đình liệt sĩ.
Các cựu chiến binh và đông đảo nhân dân các tỉnh thành phố.

Tưởng nhớ công lao các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh cho dân tộc Việt Nam.
Chủ đề chính của chương trình cầu truyền hình Dáng đứng Việt Nam một lần nữa khẳng định.
Thế hệ người Việt Nam hôm nay không bao giờ quên những công lao to lớn ấy.
Ngọn lửa của lòng yêu nước được hun đúc, truyền lại từ thế hệ cha ông đi trước.
Sẽ được tiếp nối, truyền lại cho thế hệ trẻ hôm nay.
Trước đó vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến tham quan làm việc.
Với công ty Samsung Điện tử Việt Nam Thái Nguyên thuộc tổ hợp Samsung Điện tử Việt Nam.
Đơn vị đóng góp.
Hơn 20% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng đánh giá cao sự đầu tư của Samsung.
Bao gồm tổng mức đầu tư và tỷ lệ giải ngân cao.
Nhất là cam kết của Samsung xuất khẩu hơn 50 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Thủ tướng bày tỏ ấn tượng với Samsung về một số điểm như chú trọng đầu tư.
Cho công tác nghiên cứu và phát triển tại Việt Nam, chứ không chỉ đơn thuần là lắp ráp.
Samsung cũng quan tâm đến công tác đào tạo cán bộ, công nhân, kỹ thuật hết sức bài bản.
Đời sống công nhân, người lao động.
Ngày càng được nâng cao, trong đó công ty quan tâm đến khu ăn ở, giải trí lao động nữ.
Điều ấn tượng nữa là tỷ lệ nội địa hóa của Samsung đạt 57.
Thủ tướng đề nghị Samsung với quy mô lớn nhất về đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Tiếp tục là tập đoàn kiểu mẫu đầu tư làm ăn lâu dài tại Việt Nam.
Tiếp tục quan tâm đời sống người lao động, bảo vệ môi trường.
Nhất là tấm gương cho các doanh nghiệp khác về vấn đề này.
Những dịch vụ cần thiết khác, Samsung tạo điều kiện cho doanh nghiệp Việt Nam tham gia cung cấp.
Về vấn đề máy giặt Samsung sản xuất tại Việt Nam bị điều tra bán phá giá tại thị trường Mỹ.
Thủ tướng thể hiện quan điểm ủng hộ Samsung và giao cho Bộ Công Thương tiến hành các thủ tục cần thiết.
Để bảo vệ doanh nghiệp, bảo vệ các thành quả mà Samsung đầu tư ở Việt Nam.
Trên thế giới, chưa có cuộc chiến tranh nào ác liệt và kéo dài như cuộc chiến tranh giải phóng dân tộc.
và bảo vệ Tổ quốc của nhân dân Việt Nam.
Hàng triệu người con ưu tú đã không tiếc máu xương.
Tuổi thanh xuân.
Và cuộc sống cho độc lập tự do của đất nước.
Máu đào của các chiến sĩ đã tô thắm lá cờ cách mạng.
Tổ quốc đời đời ghi nhớ, biết ơn sự hy sinh của các anh hùng liệt sĩ, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Nêu cao đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa.
Thực hiện tốt chính sách ưu đãi người có công với cách mạng.
Làm tốt công tác thương binh, liệt sĩ là trách nhiệm của mỗi cấp ủy, chính quyền, mỗi tổ chức.
Cá nhân. Trước hoàng hôn.
Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm và tặng quà các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Gia đình chính sách tại huyện Củ Chi.
Tới thăm hai mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Kịch, 91 tuổi.
Ngụ ấp Mũi Lớn 1, xã Tân An Hội và mẹ Khâu Thị Rồi.
Ngụ ấp Trung, xã Tân Thông Hội.
Huyện Củ Chi, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng những món quà hết sức ý nghĩa.
Cũng như ân cần thăm hỏi sức khỏe, đời sống sinh hoạt của các mẹ.
Chúc các mẹ cũng như gia đình các thương binh luôn sống vui khỏe, minh mẫn, trường thọ hạnh phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đề nghị cấp ủy Đảng, chính quyền.
Luôn quan tâm, chăm sóc, kịp thời hỗ trợ các mẹ liệt sĩ, các gia đình chính sách.
Những người có công có cuộc sống ổn định về mọi mặt, luôn được an vui, nhiều sức khỏe.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn công tác các sở ban ngành thành phố đã đến dâng hương.
Tại nghĩa trang liệt sĩ, đền thờ Bến Dược, huyện Củ Chi.
Nơi yên nghỉ của hàng nghìn liệt sĩ đã anh dũng hy sinh cho sự nghiệp giải phóng đất nước.
Hôm nay, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà các bà mẹ Việt Nam anh hùng và gia đình cựu chiến binh.
Bị thiệt hại do cơn bão số 4 vừa qua tại tỉnh Quảng Trị.
Đồng chí Tòng Thị Phóng cùng đoàn công tác đã đến thăm và trao quà tặng bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trần Thị Diệp ở thôn Mai Đàn, xã Cam Chính, huyện Cam Lộ và bà mẹ Việt Nam anh hùng Mai Thị Con.
Ở thôn Cam Vũ, xã Cam Thủy, huyện Cam Lộ. Hai mẹ đều có hai người con là liệt sĩ.
Phó Chủ tịch Quốc hội bày tỏ lòng biết ơn các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Mong các mẹ sống vui, sống khỏe bên cháu con, gia đình, người thân và ân cần thăm hỏi.
Động viên gia đình cựu chiến binh vượt qua hoàn cảnh, vươn lên trong cuộc sống, gương mẫu để con cháu học tập noi theo.
Đồng chí Tòng Thị Phóng lưu ý các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, tổ chức đoàn thể và người dân.
Đặc biệt quan tâm đến gia đình thương binh liệt sĩ, người có công với nước.
Thể hiện tốt đạo lý uống nước nhớ nguồn đối với những người đã hy sinh sương máu.
Các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Cùng ngày, đồng chí Tòng Thị Phóng đã đến thăm và tặng quà gia đình cựu chiến binh Lê Quang Thiết.
Ở thị trấn Ái Tử, huyện Triệu Phong, Quảng Trị bị thiệt hại do cơn bão số 4 vừa qua.
Là một trong những mô hình hợp tác xã thương binh lâu năm của Hà Nội, trải qua 17 năm hoạt động.
Hợp tác xã Công nghiệp Thương binh Tình Nghĩa đã có nhiều đóng góp trong việc tạo công ăn việc làm.
Cho các thương bệnh binh, con cháu họ và làm thiện nguyện, giúp đỡ những mảnh đời khuyết tật, bất hạnh.
Đây là xưởng may thuộc Hợp tác xã Công nghiệp Thương binh Tình Nghĩa, nơi làm việc của nhiều con cháu thương bệnh binh.
Người khuyết tật, tạo công ăn việc làm ổn định, thường xuyên cho các công nhân nơi đây, cho họ chỗ ăn ở miễn phí.
Hợp tác xã đã trở thành mái ấm cho nhiều cuộc đời, giúp họ tự lực vươn lên trong cuộc sống.
Theo ông Trần Xuân Thủy, chủ nhiệm hợp tác xã, từ những ngày đầu tiên thành lập với vốn góp có nhiều góp nhiều.
Có ít góp ít của các thương binh, hợp tác xã đã vượt lên rất nhiều khó khăn và dần dần khẳng định vị trí của mình với nhiều loại hình sản xuất kinh doanh. Song song với những cái việc vừa sản xuất vừa kinh doanh thì chúng tôi làm những việc này là làm với tinh thần nhận thức của một coi như vậy là đồng chí thương binh tàn nhưng không phế, là hàng năm vẫn trích quỹ phúc lợi ra hỗ trợ tuy nhỏ bé nhưng thể hiện cái tình cảm rất là sâu sắc và ý nghĩa nhân văn.
Theo ban chủ nhiệm hợp tác xã, khó khăn hiện nay đối với hợp tác xã còn rất nhiều, cơ sở vật chất còn hạn chế.
Vì thế, sự đổi mới đang là bài toán tất yếu được đặt ra đối với mô hình sản xuất kinh doanh dành cho đối tượng đặc biệt.
Những người đi qua chiến tranh.
Và con cháu của họ. Hy vọng với những cách làm và tư duy đổi mới, Hợp tác xã Công nghiệp Thương binh Tình Nghĩa sẽ mãi luôn là địa chỉ tin cậy.
Tạo thêm niềm tin cho rất nhiều người lao động đặc biệt nơi đây.
Kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta đã long trọng tổ chức nhiều hoạt động đền ơn đáp nghĩa với những người có công với cách mạng, với Tổ quốc.
Trong khi đó, với những cán bộ tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam thì những việc làm ấy lại giản dị, là những công việc hàng ngày.
hãy cùng phóng viên chúng tôi đi theo hành trình để đưa một di vật thiêng liêng của một liệt sĩ trở về với người thân qua phóng sự sau đây